Nhằm kiểm soát chặt chẽ dịch bệnh COVID-19, đảm bảo an toàn cho thiếu nhi khi tham gia sinh hoạt hè năm 2020.
Tp hcm sẽ không tổ chức hoặc tạm hoãn tổ chức các hoạt động hè có lộ trình ra khỏi địa bàn thành phố.
Theo chỉ đạo của Ủy ban Nhân dân tp Hcm, sẽ không tổ chức hoặc tạm hoãn tổ chức các hoạt động hè năm 2020.
Cho thiếu niên thiếu nhi dự kiến tổ chức ngoài địa bàn thành phố.
Trường hợp cần thiết có thể tổ chức nhưng phải điều chỉnh địa điểm về tại thành phố.
Trong quá trình tổ chức hoạt động hè, phải bảo đảm các biện pháp phòng dịch như đeo khẩu trang.
Kiểm tra thân nhiệt, không tập trung quá 30 người tại nơi tổ chức các hoạt động.
Nhiều nội dung hoạt động hè có tập trung đông người được khuyến khích chuyển sang tổ chức trực tuyến.
hoặc các hình thức khác phù hợp, bảo đảm an toàn phòng chống dịch.